Đã 15 năm qua, hơn 300 hộ dân ở xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên phải chịu cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Cũng là ngần ấy năm, họ phải mua nước với giá cao để uống, đi hàng cây số để chở nước suối về tắm giặt trong tình trạng khan hiếm và ô nhiễm.
Nhiều công trình cấp nước sinh hoạt đã được xây dựng tại đây, nhưng cũng chỉ một thời gian ngắn là ngừng hoạt động vì thiếu hụt nước ngầm.
Năm năm qua, người dân thôn Hòa Bình, xã Sơn Định phải bỏ tiền mua nước với giá cao ít nhất trong 6 tháng mỗi năm để ăn uống.
Mọi sinh hoạt khác phải ra suối hoặc chở nước ô nhiễm về tắm giặt.
Năm nay, nắng nóng kéo dài kỷ lục, cuộc sống của người dân nơi đây càng trở nên bức bối hơn bao giờ hết.
Thiếu tiền, thiếu gạo thì đi vay nhà này, vay nhà khác.
Nhưng mà thiếu nước là buộc là phải tạo điều kiện đi mua hoặc là đi chợ sông, đi suối đâu về chứ không có.
Giải quyết thực trạng 15 năm người dân vẫn còn khát.
Các cấp ủy chính quyền tỉnh Phú Yên đã đầu tư hàng tỷ đồng để xây dựng nhiều công trình nước sinh hoạt tập trung.
Nhưng cũng chỉ hoạt động được một thời gian ngắn. Dùng nước đây bẩn mà. Đâu có tốt đâu, hơn nữa xung quanh này người ta làm toàn người ta bơm thuốc thực vật không, thuốc trừ sâu hay là thuốc cỏ. Giờ biết sao cho mình sống ở đây giờ có còn hơn không chứ.
Hiện vẫn là đỉnh điểm của nắng nóng, cộng gió nam thổi mạnh tại tỉnh Phú Yên.
Số hộ dân thiếu nước sinh hoạt ở xã Sơn Định đã lên tới con số 300, chiếm 50% tổng số hộ của xã.
Trước thực trạng trên, Ubnd tỉnh Phú Yên đã ra chủ trương vận chuyển nước cung cấp cho hơn 6.600 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Nhưng đến nay, nhiều địa phương vẫn chưa thể triển khai.
Chính sách mà hỗ trợ cái nước sạch cho bà con nhân dân.
Thì hiện nay thì xã cũng đang chờ cái chủ trương của tỉnh, của huyện.
Đỡ rồi có cái cơ sở sẽ triển khai thực hiện công tác của xã.
Thì hiện nay thì xã cũng đã chỉ đạo cho các thôn cũng rà soát.
Tổng hợp lại danh sách đối với những hộ lâu nay thiếu nước và đi mua nước để sử dụng.
Trong những tháng nắng nóng vừa qua.
Sắp tới thì xã sẽ triển khai xây dựng 5 cái giếng khoan trên địa bàn của các thôn.
Để rồi có cái đảm bảo cái nguồn nước phục vụ cho bà con nhân dân.
Đã đến lúc cần có một giải pháp phù hợp, bền vững hơn để cung cấp đủ nước sạch cho người dân nơi đây.
Bởi việc đầu tư các công trình nước như lâu nay mới chỉ dừng lại ở mức tạm thời, gây lãng phí tiền của nhà nước.